Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Hội đồng xét tặng danh hiệu Nhà giáo Nhân dân, Nhà giáo ưu tú cấp Bộ Công an đã họp đề nghị xét tặng danh hiệu Nhà giáo Nhân dân, Nhà giáo ưu tú lần thứ 16 năm 2023.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hội đồng chủ trì cuộc họp.
Tại buổi họp, Bộ Công an đã công bố quyết định thành lập Hội đồng xét tặng danh hiệu Nhà giáo Nhân dân, Nhà giáo ưu tú cấp Bộ Công an năm
Năm 2023, Hội đồng có 11 thành viên, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm Chủ tịch Hội đồng, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an làm Phó Chủ tịch Hội đồng, Thiếu tướng Đỗ Anh Tuấn, Cục trưởng Cục Đào tạo làm Ủy viên Thường trực Hội đồng.
Sau lễ công bố, hội đồng đã thông qua báo cáo quá trình xét tặng và kết quả thẩm định hồ sơ.
Theo đó, năm 2023 có 13 hồ sơ ứng viên thuộc các học viện, trường Công an Nhân dân được đề nghị xét tặng danh hiệu Nhà giáo ưu tú, không có ứng viên đề nghị xét danh hiệu Nhà giáo Nhân dân.
Trong số 13 hồ sơ, có 4 ứng viên xét theo đối tượng là giảng viên và 9 ứng viên xét theo đối tượng là cơ quan quản lý giáo dục.
Trên cơ sở thảo luận, tiến hành bỏ phiếu, hội đồng đã thống nhất danh sách đề nghị Hội đồng cấp nhà nước xét tặng danh hiệu Nhà giáo ưu tú cho 10 nhà giáo thuộc lực lượng Công an Nhân dân.
nếu có thể bỏ ra bằng cách này thì có thể bỏ ra bằng cách này